Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày 20 tháng 6.
Tại địa bàn huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Đã xảy ra một vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến cho ba người tử vong.
Công an tỉnh Điện Biên đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc này.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Khoảng 8 giờ 20 phút ngày 20 tháng 6.
Ông Nguyễn Khánh Trung sinh năm 1967.
Và vợ là bà Trần Thị Thu sinh năm 1980.
Trú tại khối Tân Giang, thị trấn Tuần Giáo, huyện Tuần Giáo.
Dẫn theo một nhóm người đến nhà ông Đàm Văn Lực.
Trú tại khối Trường Xuân, thị trấn Tuần Giáo, huyện Tuần Giáo.
Nghi là để đòi nợ.
Ông Lực mở cổng cho ông Trung vào nhà.
Và mở cốp xe máy gần đó lấy hai con dao nhọn dài khoảng 30 cm.
Bất ngờ đâm hai nhát vào bụng và lưng ông Trung.
Khiến ông Trung gục ngay tại chỗ.
Sau đó ông Lực tiếp tục cầm dao đuổi theo bà Thu.
Và đâm nhiều nhát làm bà Thu tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án xong, ông Lực quay về cổng nhà mình.
Và dùng dao đâm vào bụng mình tự sát.
Người dân phát hiện vụ việc đã đưa ông Trung và ông Lực.
Đến cơ sở y tế để cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên cả hai đã tử vong.
Khoảng 8 giờ 20 ngày 20 tháng 6.
Thì tại khối Trường Xuân của thị trấn Tuần Giáo.
Có cái vụ án mạng xảy ra.
Làm ba cái người tử vong tại chỗ.
Công an tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Cùng với lực lượng công an tuần giáo.
Là khẩn trương bảo vệ hiện trường.
Rồi khẩn trương tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Ban giám đốc công an tỉnh Điện Biên.
Đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Phối hợp với các cơ quan chức năng.
Công an huyện Tuần Giáo.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Thu thập chứng cứ, dấu vết, điều tra xác minh vụ án.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ trên người bà Trần Thị Thu.
Bốn tờ giấy vay nợ.
Với tổng số tiền là 1 tỷ 570 triệu đồng.
Thể hiện bên cho vay là bà Trần Thị Thu.
Bên nợ là bà Nguyễn Thị Triệu.
Vợ ông Đàm Văn Lực.
Căn cứ vào dư luận.
Phản ánh và căn cứ vào một số cái tài liệu.
Và cái camera mà chúng tôi thu được đấy.
Tại nhà của ông Đặng Văn Lực.
Thì có thể sơ bộ.
Nguyên nhân ban đầu.
Có thể được cho là do.
Nợ nần, vay mượn.
Hiện công an tỉnh Điện Biên.
Đã khởi tố vụ án và đang triệu tập.
Những người có liên quan để đấu tranh làm rõ.